Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Ảng Tở.
Tổ chức bàn giao 40 con bò giống theo chương trình 30A và 135 cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo của xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng.
Theo chương trình, mỗi hộ thuộc diện nghèo, cận nghèo vừa mới thoát nghèo ở xã Ảng Tở.
Được hỗ trợ một bò giống có trọng lượng tối thiểu 120 kg, trị giá 12 triệu đồng.
Mức hỗ trợ cụ thể là hộ nghèo được hỗ trợ 12 triệu đồng, hộ cận nghèo được hỗ trợ 10 triệu đồng, hộ mới thoát nghèo 8 triệu đồng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, huyện Mường Ảng có 541 hộ được hỗ trợ bò giống.
Trước khi trao con giống cho hộ nghèo, bò giống đã được nuôi cách ly ít nhất 21 ngày và được tiêm vaccine phòng bệnh.
Trong 30 ngày kể từ ngày giao bò, nếu bò chết vì mắc bệnh lở mồm long móng, tụ huyết trùng.
Thì đơn vị cung ứng phải có trách nhiệm cấp lại con giống khác cho người dân.